Chỉ được cho phép các ngân hàng thương mại của nhà nước vay vốn. Đến năm 2015, khi kiểm tra và đối chiếu biên bản làm việc trước đó.
Thì việc thu hồi công nợ của Bảo hiểm xã hội Việt Nam tại công ty ALC2, kiểm toán nhà nước thấy.
Việc thu hồi nợ cả gốc và lãi chưa tiến triển.
Đến cuối tháng 12 năm 2015, Bảo hiểm xã hội Việt Nam chưa thu hồi được hết nợ gốc và lãi.
Của công ty ALC2 với tổng số tiền 769 tỷ đồng vốn quá hạn và 735 tỷ đồng tiền lãi.
Nguyên nhân là do công ty ALC.
C2 không có khả năng trả nợ.
Tính đến nay, cộng cả gốc và lãi là hơn 1.700 tỷ đồng.
Liên quan đến vụ án này, từ năm 2012, ông Lê Bạch Hồng đã bị khiển trách về Đảng.
Đến tháng 12 năm 2012, Ủy ban Kiểm tra Trung ương khóa 11 đã nêu rõ.
Ông Hồng không chỉ đạo, đề xuất báo cáo Ban cán sự Đảng thực hiện việc bổ sung.
Sửa đổi quy chế làm việc của Ban cán sự Đảng cho phù hợp chức năng, nhiệm vụ.
Không chấp hành đúng quy chế làm việc của Ban Cán sự Đảng.
Ông Hồng báo cáo số kết dư quỹ bảo hiểm y tế năm 2010 không đúng chế độ quản lý tài chính.
Chưa nghiêm túc trong chỉ đạo kiểm điểm trách nhiệm đối với các tập thể cá nhân.
Có khuyết điểm trong việc cho vay tiền không đúng.
Với những sai phạm nêu trên, ông Hồng bị Ủy ban Kiểm tra Trung ương khiển trách về Đảng.
Kiến nghị cơ quan có thẩm quyền thi hành kỷ luật về chính quyền.
Vụ án ông Lê Bạch Hồng nằm trong giai đoạn điều tra mở rộng vụ án ALC2.
Do Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng chỉ đạo.
Một vụ đổ trộm gần 5 tấn rác thải công nghiệp gồm vải vụn, bao bì ni lông dơ bẩn, simili ra môi trường.
Vừa bị lực lượng phòng cảnh sát môi trường công an tp Hồ Chí Minh phát hiện bắt quả tang.
Tại thời điểm kiểm tra, cảnh sát môi trường tp Hcm đã phát hiện tài xế và phụ xe.
Chở rác mang biển số 51D 41695 đang đổ rác trên xe xuống một bãi đất trống.
Tại xã Vĩnh Lộc B, huyện Bình Chánh.
Đây là xe thuộc chủ sở hữu của công ty trách nhiệm hữu hạn kỹ thuật công nghệ Sài Gòn Xanh.
Có địa chỉ kinh doanh tại quận Gò Vấp, tổng cộng có hơn 4,5 tấn rác thải công nghiệp đã được đổ ra.
Tài xế xe đổ rác cho biết rác thải được thu gom từ một số doanh nghiệp hoạt động.
Tại khu công nghiệp Tân Tạo, huyện Bình Chánh.
Ngoài số rác thải mới đổ, tại bãi đất trên, lực lượng chức năng còn phát hiện khoảng 5 tấn rác thải công nghiệp.
Được đổ từ trước và một số chất thải rắn công nghiệp đang tiêu hủy giang dở.
Một số lượng lớn thực phẩm do Trung Quốc sản xuất.
Và không có giấy tờ kiểm định về vệ sinh an toàn thực phẩm.
Vừa bị lực lượng chức năng Lạng Sơn phát hiện thu giữ vào ngày hôm qua.
Tại khu vực đường quốc lộ 1A thuộc địa phận xã Vân Thủy, huyện Chi Lăng, tỉnh Lạng Sơn.
Phòng Cảnh sát môi trường phối hợp với Phòng Cảnh sát giao thông Công an tỉnh.
Tiến hành kiểm tra xe ô tô mang biển số 12C05701 do Lô Văn Chứ.
Trú tại thị trấn Cao Lộc, huyện Cao Lộc điều khiển.
Đang vận chuyển thực phẩm không có giấy tờ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Tăng vật thu giữ gồm 370 kg củ cải đã qua sơ chế.
Lọ đậu phụ nhĩ, 80 kg đậu phụ da, 80 kg bột phụ da dùng để chế biến thực phẩm.
Và nhiều loại thực phẩm khác.
Số thực phẩm trên đều do Trung Quốc sản xuất.
Và không có giấy tờ kiểm định về vệ sinh an toàn thực phẩm.
Hiện vụ việc đang được phòng cảnh sát môi trường công an tỉnh thụ lý giải quyết.
Theo đúng quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, trên địa bàn cửa khẩu quốc tế Lao Bảo, tỉnh Quảng Trị.
Trong thời gian vừa qua, tình hình buôn lậu các mặt hàng phục vụ cho mùa hè.
Như là đường kính, bia, nước giải khát các loại qua biên giới có nhiều diễn biến phức tạp.
Các đối tượng đã dùng mọi hình thức thủ đoạn để vận chuyển hàng qua biên giới.
Cũng như về nội địa.
Để đưa đường kính về nội địa, trên tuyến quốc lộ 9.
Hàng ngày các đối tượng buôn lậu đường kính dùng rất nhiều thủ đoạn.
Trên xe ôm, xe hạ tải, xe chở khách.
Những chiếc xe này mỗi lần vận chuyển từ 3 tạ cho đến trên 2 tấn đường.
các đối tượng đều vận chuyển đường kính
Với 7 tạ đường này, lực lượng chức năng bắt thì số tiền phạt lên đến 4 triệu đồng.
Như vậy thì các đối tượng buôn lậu đánh đổi là quá lớn.
Giai đoạn này trên sông Sepol, nước sông cạn nên các đối tượng qua về rất dễ.
Điều này đã gây không ít khó khăn cho lực lượng chức năng. Chúng tôi sẽ tăng cường các lực lượng về các địa bàn trọng điểm, đặc biệt các cái đường mòn lối mở bến sông, chúng tôi sẽ chốt chặn quân số nhiều hơn. Thời gian.
Chúng tôi sẽ là khép kín, đặc biệt sử dụng các cái thời gian trọng điểm vào ban đêm để chúng tôi là bố trí các lực lượng cho phù hợp. Từ đầu năm đến nay, lực lượng biên phòng Quảng Trị đã bắt giữ trên 100 vụ, số tiền phạt trên 1 tỷ đồng.
Các mặt hàng chủ yếu là đường kính, rượu ngoại, gỗ, đồ điện tử, bia các loại, sữa, nước giải khát. Chúng tôi tăng cường công tác nắm tình hình ở phía ngoài biên để phát hiện và đấu tranh triệt để với các đường dây buôn lậu từ phía Lào về Việt Nam. Thứ hai nữa, chúng tôi phối hợp chặt chẽ với các lực lượng để bắt giữ, xử lý các vụ buôn lậu. Đồng thời chúng tôi có một lực lượng cơ động 30 đồng chí để tổ chức tuần tra 24/24 để phát hiện và xử lý.
Công tác đấu tranh với các đối tượng buôn lậu đường trên tuyến biên giới đang diễn ra với nhiều cam go.
Các đối tượng buôn lậu thường xuyên tập kết hàng trên tuyến đường 9 để vận chuyển về nội địa.
Thực tế này cho thấy cần có sự vào cuộc đồng bộ từ các ngành chức năng trên tuyến biên giới cũng như nội địa để thị trường nội địa không bị xáo trộn bởi hàng lậu.
Trong thời gian gần đây, liên tục xảy ra các vụ lừa đảo chiếm đoạt thông tin về tài khoản cá nhân tại các ngân hàng.
Các đối tượng lừa đảo sử dụng nhiều chiêu thức tinh vi khác nhau như là trao đổi buôn bán, quảng cáo sản phẩm, thông báo trúng thưởng, mạo danh đòi nợ giúp ngân hàng để lừa đảo.
Và để tránh sập bẫy của kẻ gian, ngân hàng.
Agribank đã khuyến nghị với khách hàng đề cao cảnh giác khi có nghi ngờ về hành vi lừa đảo gian lận, ngay lập tức liên hệ và phối hợp cùng với ngân hàng kịp thời xử lý ngăn chặn.
Đối tượng gian lận thường chủ động liên hệ với khách hàng qua điện thoại, mạng xã hội hoặc email với các nội dung như.
Lừa khách hàng tự chuyển tiền bằng cách giả mạo cơ quan điều tra, thông báo liên quan đến một vụ án bất kỳ và yêu cầu khách hàng chuyển tiền để phục vụ điều tra.
Giả mạo thông báo trúng thưởng từ ngân hàng hoặc các công ty lớn và yêu cầu cung cấp số OTP của khách.
Giả mạo người thân, bạn bè nhờ chuyển tiền hộ mua thẻ điện thoại.
Đánh cắp thông tin bảo mật từ khách hàng.
Giả danh điều tra viên, cán bộ cơ quan công an, viện kiểm sát, tòa án, gọi điện gửi bưu phẩm hoặc giấy triệu tập để khởi kiện khách hàng do sử dụng thẻ tín dụng mở tại ngân hàng hoặc vay nợ nhưng quá hạn chưa trả nợ.
Để hạn chế rủi ro trong giao dịch ngân hàng, khách hàng hãy thực hiện giao dịch an toàn theo hướng dẫn sau.
Giữ bí mật thông tin bảo mật các dịch vụ ngân hàng.
Không cung cấp thông tin bảo mật như mã pin thẻ, mật khẩu truy cập, mật khẩu giao dịch một lần OTP, mật khẩu truy cập địa chỉ email cá nhân cho bất cứ ai và dưới bất cứ hình thức nào.
Xác thực người đề nghị bạn thực hiện giao dịch tài chính.
Kiểm tra thông tin của trang website khi thực hiện giao dịch trực tuyến.
Chỉ nên thực hiện giao dịch tại các website uy tín có độ bảo mật cao.
Cẩn trọng khi thực hiện giao dịch thẻ tại ATM, POS.
Khi giao dịch tại máy ATM, POS.
Hãy quan sát khe thẻ trên máy ATM.
Bảo đảm không có thiết bị lạ gắn trên khe và che bàn phím khi nhập số pin.
Cẩn trọng khi thực hiện giao dịch trực tuyến.
Hạn chế sử dụng mạng wifi công cộng tại quán cà phê để đăng nhập, thực hiện giao dịch trên hệ thống ngân hàng điện tử của Agribank.
Khi khách hàng phát hiện tài khoản, thẻ phát sinh những giao dịch gian lận hoặc có băn khoăn vướng mắc hay cần trao đổi thông tin.
Hãy gọi liên lạc ngay với Agribank theo số hotline 1900 55.
Đến điểm giao dịch Agribank gần nhất, hoặc khách hàng có thể tự thao tác khóa dịch vụ trên ứng dụng Agribank eMobi Banking.
Quý khách hàng hãy đăng ký dịch vụ thông báo biến động số dư tài khoản thanh toán, tài khoản tiền gửi tiết kiệm, tài khoản vay của mình.
Thông tin liên quan đến giá điện.
Bộ Công Thương vừa ban hành quyết định thành lập 3 đoàn.
Kiểm tra về việc thực hiện quyết định điều chỉnh mức giá bán lẻ điện bình quân và quy định giá bán điện.
Theo quyết định này, trưởng đoàn là lãnh đạo Cục Điều tiết Điện lực.
Thành viên đoàn gồm đại diện các đơn vị Bộ Tài chính, Hội Bảo vệ người tiêu dùng Việt Nam.
Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, Ủy ban Kinh tế Quốc hội, Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam, Tập đoàn Điện lực Việt Nam.
Đoàn sẽ kiểm tra việc thực hiện quyết định số 648 công tác kinh doanh dịch vụ, giải đáp thắc mắc của khách hàng sử dụng điện.
Kiểm tra việc thực hiện công tác tuyên truyền về giá điện và sử dụng điện cho khách hàng.
Đối tượng kiểm tra là các tổng công ty điện lực và một số khách hàng sử dụng điện.
Thời gian kiểm tra từ ngày 8 đến ngày 10 tháng 5.
Bộ Thương mại Mỹ DOC vừa tăng thuế chống bán phá giá đối với cá tra Việt Nam.
Trong kết quả cuối cùng của đợt xem xét hành chính lần thứ 14 POR 14.
Đối với các lô hàng cá tra Việt Nam nhập khẩu vào Mỹ.
Trong giai đoạn từ ngày 1 tháng 8 năm 2016 đến ngày 31 tháng 7 năm 2017.
Mức tăng cao nhất là công ty cổ phần Hùng Vương Group với mức giá 0 đô la Mỹ một kg.
Ở kết quả sơ bộ lên mức 3,87 một kg.
NTSF Seafood cũng giữ ở mức 1,37 đô la Mỹ một kg so với mức thuế sơ bộ đã công bố.
Bốn doanh nghiệp xuất khẩu cá tra khác là CP Việt Nam.
CL Fish, Greens Farm Seafood và Vinh Quang Corp bị áp mức thuế 1,37 đô la Mỹ một kg.
Mức thuế suất toàn quốc vẫn áp dụng ở mức 2,39 đô la Mỹ một kg.
Áp dụng cho các doanh nghiệp ngoài danh sách nói trên muốn xuất khẩu cá tra vào Mỹ.
Theo Hiệp hội Xuất khẩu Thủy sản Việt Nam VASEP, mặc dù Việt Nam hiện chưa có.
Hiện nay có 62 doanh nghiệp cá tra đủ chuẩn xuất khẩu vào Mỹ.
Nhưng phần lớn sẽ không thể xuất khẩu vì thuế chống bán phá giá.
Điều này sẽ tác động tiêu cực.
Đến xuất khẩu vào thị trường Mỹ trong thời gian tới.
Ngoài ra, xuất khẩu cá tra Việt Nam sang thị trường Mỹ cùng với Trung Quốc và ASEAN.
Sụt giảm trong những tháng đầu năm 2000.
Bên cạnh tác động của thuế, còn do nhiều nước cùng tham gia xuất khẩu cá tra cạnh tranh với Việt Nam.
Thời điểm này, nông dân trồng dưa ở tỉnh Quảng Ngãi bước vào vụ thu hoạch dưa hấu cuối vụ.
Và một điều rất phấn khởi đó là nếu như thời gian trước.
Giá dưa hấu rớt sâu chỉ còn vài nghìn đồng một kg.
Thì giá dưa cuối vụ lại cao giá, nông dân lãi đậm.
Hiện giá dưa tại ruộng được nông dân bán với giá giao động từ 12.000 đồng đến 13.000 đồng một kg.
Cao gấp nhiều lần so với dưa của vụ đầu.
Giá dưa hấu đã tăng cao sau khi trừ chi phí, nông dân trồng dưa thu lãi trên 10 triệu đồng một sào.
Đây là đợt dưa hấu có giá kỷ lục từ trước đến nay tại Quảng Ngãi.
Vụ dưa hấu đông xuân toàn tỉnh Quảng Ngãi trồng khoảng 1.000 hectare.
Hiện nông dân đã thu hoạch hơn 80%.
Trúng vụ dưa cuối vụ nên nông dân tỉnh Quảng Ngãi vô cùng phấn khởi.
Thưa quý vị, tình trạng ô nhiễm rác thải nhựa đang ở mức rất nghiêm trọng.
Nhựa đang gây ra những vùng chết trên đại dương với khoảng 1,8 triệu tấn được thải ra mỗi năm tại Việt Nam.
Ý thức được sự lãng phí và gây ảnh hưởng xấu đến môi trường khi thải ra một lượng lớn rác vô cơ từ bao bì nhựa.
Rất nhiều bạn trẻ đã và đang dần thay đổi các sản phẩm nhựa dùng một lần bằng các sản phẩm thân thiện với môi trường.
Và đến đây thì chúng tôi cũng xin được tạm dừng bản tin kinh tế và tiêu dùng.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian quan tâm theo dõi.
Xu hướng tiêu dùng xanh sạch ngày càng trở nên phổ biến.
Cùng với đó là sự nở rộ của các chuỗi cửa hàng thực phẩm sạch thu hút đông thực khách bởi sự an toàn của các sản phẩm khi sử dụng.
Cái đầu tiên nó là vấn đề về thông tin.
Thông tin khi chúng ta dùng một cái đồ gì đó.
Và thông tin nữa.
Đó là thông tin về môi trường để mọi người có thể biết hơn về cái hiện trạng môi trường hiện nay.
Và cái thứ hai đó là những cái giải pháp.
Khi chúng ta nói quá nhiều về những cái vấn đề của môi trường giống như rác thải nhựa.
Nhưng với thời đại này, với xã hội hiện tại thì chúng ta cần có những giải pháp để phù hợp với nó hơn.
Một trong những sản phẩm thân thiện với môi trường hiện nay đó là hộp bã mía.
Tuy không có thiết kế bắt mắt nhưng lại có tác dụng bảo vệ môi trường tốt hơn loại hộp nhựa xốp truyền thống.
Nhờ khả năng tự phân hủy sinh học.
Khi gặp các thức ăn nóng, hộp bã mía cũng không sản sinh ra các chất có nguy cơ gây ung thư.
Ngoài ra còn có một số sản phẩm khác đang rất được ưa chuộng như khẩu trang, túi giấy, ống hút cỏ bàng, v.v.
Nếu mà thật sự thì so sánh với giá của những cái sản phẩm thông thường ngoài thị trường thì sự nó cao hơn.
Nhưng về đối với mình thì những cái chi phí đấy nó về lâu về dài thì nó không hề đắt chút nào. Bọn mình vẫn đang.
Tập trung vào ba dòng sản phẩm, đó là sản phẩm đến các loại ống hút cho nhà hàng, những đồ hộp thay thế hộp xốp cũng cho nhà hàng.
Và cái thứ ba nó liên quan đến mỗi cá nhân, đó là vấn đề về khẩu trang.
Vì với vấn đề về không khí ở Hà Nội hay những thành phố lớn thì việc dùng khẩu trang nó khá là cần thiết.
Với giá thành thấp, đa dạng về kiểu dáng, tiện dùng, dễ vệ sinh và có thể tái sử dụng nhiều lần.
các sản phẩm thân thiện với mọi người
Trường đang rất được lòng giới trẻ, đặc biệt khách nước ngoài.
My first time in this restaurant, and I think it is very good, the organic food, and I think the concept of having an organic straw is wonderful because the biggest problem these days we have is with the plastic. Dùng cái ống hút này rất là hay, vì bây giờ mình đang có rất là nhiều vấn đề về nhựa ấy, về những cái đồ nhựa, ống hút nhựa.
Nên là cái này rất là hay.
Lần đầu tiên anh ấy đến cái nhà hàng này lại được ăn cái đồ organic, xong rồi sử dụng cái ống hút này thì thấy rất là tuyệt. Causing a lot of pollution and damage to the marine and also the humanity. So using a plastic and organic which can be self-decompose is very good idea and concept. Wonderful.
Xu hướng tiêu dùng xanh đang ngày càng phổ biến trên thế giới.
Đối với Việt Nam, việc bắt kịp xu hướng này sẽ tạo ra cơ hội phát triển nhanh chóng, mở rộng thị phần.
Môi trường đang bị ô nhiễm nặng nề không chỉ bởi các khu công nghiệp, khí thải mà còn từ chính vật dụng mà con người đang sử dụng hàng ngày.
Vì thế, hướng đến một lối sống mới, sống xanh với các sản phẩm thân thiện môi trường sẽ góp phần bảo vệ không gian sống của con người.